Tại Cần Thơ, năm 2017, nghị quyết nhiệm vụ của Đảng bộ thành phố xác định cần đẩy mạnh phát triển du lịch và phấn đấu đến năm 2020, du lịch Cần Thơ trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Từ đầu năm đến nay, thành phố thu hút 7 dự án với tổng vốn đầu tư 189,4 triệu đô la Mỹ, tổng vốn đầu tư toàn xã hội ước đạt thực hiện gần 32.000 tỷ đồng, tăng 9,1% so với cùng kỳ.
Các doanh nghiệp dịch vụ đón và phục vụ 135.000 lượt khách, lũy kế cả năm 2016 đón và phục vụ 1,7 triệu lượt khách du lịch lưu trú. Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ chỉ đạo cái ngành văn hóa, thể thao và du lịch cũng như các quận huyện đó là tổ chức các cái hoạt động có tính cách thường niên để thúc đẩy phát triển du lịch của địa phương mình. Đặc biệt là đối với Phong Điền, trong dịp 27 tháng 9 là ngày du lịch thế giới.
Phong Điền sẽ thường niên tổ chức cái ngày hội du lịch sinh thái của địa phương mình.
Bởi vì huyện Phong Điền là huyện mà chúng tôi xác định là huyện phát triển cái du lịch dùng là sinh thái với những cái đặc điểm sẵn có của mình.
Cho nên có thể nói rằng cái hoạt động du lịch năm nay, lễ hội năm nay của Phong Điền là khởi đầu của cái sự phát triển du lịch miệt vườn vùng sinh thái của thành phố Cần Thơ.
Thành phố Cần Thơ nhấn mạnh mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, du lịch cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp.
Theo đó, chỉ tiêu cụ thể từ năm 2016 đến 2020, du lịch thành phố đón khoảng 32 triệu lượt khách tham quan, tổng doanh thu đạt trên 12.100 tỷ đồng, góp phần đưa thành phố Cần Thơ xứng tầm đô thị trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long.